Trước diễn biến mới của dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam và trên thế giới.
Vào chiều ngày hôm nay, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Bộ Y tế ra mắt hai ứng dụng.
Gồm ứng dụng ncov dành cho người dân Việt Nam và ứng dụng Việt Nam Health Declaration dành cho người nhập cảnh vào Việt Nam.
Đây là hệ thống giúp cơ quan quản lý có thể kiểm soát tối đa tình hình xuất nhập cảnh.
Kiểm soát dịch bệnh COVID-19 đang diễn ra rất phức tạp tại Việt Nam và trên toàn thế giới.
Buổi ra mắt có sự tham dự của Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Cùng lãnh đạo Bộ Thông tin và Truyền thông, lãnh đạo Bộ Y tế.
Ứng dụng nCoV được Bộ Y tế và Bộ Thông tin và Truyền thông khuyến nghị toàn dân sử dụng để cung cấp thông tin.
Nhằm hỗ trợ ngành y tế tìm ra các trường hợp cần chú ý để đảm bảo phòng chống dịch một cách chủ động.
Sau khi tải ứng dụng về điện thoại thông minh, người dân cung cấp các thông tin cá nhân và tình hình sức khỏe của bản thân trong mục khai báo y tế toàn dân ở màn hình chính.
Và thường xuyên cập nhật tình hình dữ liệu ở màn hình theo dõi sức khỏe.
Đối với người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam, Bộ Y tế và Bộ Thông tin và Truyền thông khuyến nghị dùng ứng dụng Việt Nam Health Declaration.
Để khai báo y tế nhằm tìm ra các trường hợp cần chú ý để đảm bảo phòng chống dịch một cách chủ động.
Khi kê khai xong, các thông tin từ tờ khai sẽ được hệ thống cập nhật về các trung tâm chống dịch và cơ quan của Việt Nam để quản lý. Ứng dụng này là ứng dụng để huy động, để cung cấp cho mọi người một cái phương án tùy chọn.
Bắt buộc, tùy chọn để khi mà người mình quan tâm đến cái sức khỏe của mình, mình quan tâm đến cái vấn đề chung, lợi ích chung của cộng đồng thì mình có một cái kênh giao tiếp hiệu quả với cơ quan chính quyền. Chúng ta thì cũng đang mong muốn là phổ cập thiết bị điện thoại thông minh. Thì tuy nhiên là không phải hiện nay tất cả mọi người đều sở hữu một cái điện thoại thông minh.
Và vì vậy là ứng dụng là cung cấp một chức năng là khai hộ, khai theo gia đình, khai theo nhóm để cho một người có thể khai giúp cho gia đình mình.
Dựa trên dữ liệu của hai ứng dụng này gửi về, hệ thống y tế sẽ biết được các trường hợp cần chú ý để đảm bảo hỗ trợ y tế nhanh nhất và hiệu quả nhất có thể.
Ứng dụng còn là kênh chính thức để cơ quan nhà nước có thẩm quyền gửi các khuyến cáo phòng chống dịch tới người sử dụng.
Đây là ứng dụng của nhà nước. Thì các.
Thông tin chỉ dẫn sau này trên ứng dụng này là các thông tin chính thức.
Kể cả bản đồ vùng dịch, các bạn nghe từ hôm nọ nay có bản đồ của Google thì cũng không phải là chính thức.
Các thông tin cũng vậy.
Thì đây, cái đầu tiên quan trọng nhất là những thông tin cung cấp ra từ đây là thông tin chính thống của nhà nước.
Kể cả về tình hình lẫn các chỉ dẫn trong các tình huống.
Thì tất cả mọi thông tin khai báo của người.
Dân, hay là chúng ta dùng cái từ thông báo với cung cấp của người dân.
Đều được nhà nước là quản lý chặt chẽ và chỉ sử dụng vào mục đích giúp nhân dân và chúng ta cùng nhau chống dịch.
Tuyệt đối không sử dụng vào các mục đích thương mại.
Và không xâm phạm đời tư của người dân.
Trước mắt, các thiết bị sử dụng hệ điều hành Android có thể cài đặt hai ứng dụng này để khai báo.
Hệ điều hành iOS sẽ sớm được hỗ trợ trong thời gian tới.
Vào chiều nay ngày 9 tháng 3.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 Hà Nội tiếp tục họp phiên thứ 17.
Có thể nói đây là thời điểm dịch bệnh Covid 19 đang bước vào giai đoạn phức tạp mới.
Dẫn đến nguy cơ lây nhiễm ra cộng đồng cao.
Tại cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Tái khẳng định nâng mức cảnh báo dịch Covid 19 trên địa bàn toàn thành phố Hà Nội.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội.
Tính đến thời điểm 15 h ngày 9 tháng 3.
Bốn ca dương tính tại Hà Nội đều được cách ly điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Thành phố cũng đã điều tra xác minh người tiếp xúc với các ca bệnh.
Là số người tiếp xúc trực tiếp với ca bệnh gọi là F1.
Số người tiếp xúc với tiếp xúc là 569 người, còn gọi là F2.
Hiện đã lấy 151 mẫu đi xét nghiệm thì 106 trường hợp âm tính.
Còn 45 trường hợp đang chờ kết quả.
Ban chỉ đạo thành phố khẳng định sẽ công khai minh bạch tất cả các trường hợp mắc covid 19.
Để người dân chủ động phòng tránh và khai báo khi tiếp xúc.
Ngoài ra, Hà Nội cũng khẳng định luôn đáp ứng đầy đủ lương thực thực phẩm và các nhu yếu phẩm.
Trước mọi cấp độ của dịch bệnh.
Giúp người dân yên tâm, tránh tình trạng mua tích chữ gây hoang mang cho xã hội.
Tất cả hàng hóa ở trên các hệ thống phân phối của thành phố Hà Nội.
Gồm 142 siêu thị, 454 chợ, trên 1.000 chuỗi cửa hàng tiện lợi.
Cũng như là 128 chuỗi kinh doanh thực phẩm ở trên địa bàn thì hàng hóa.
Đảm bảo đầy đủ ở trên các cái quầy kệ.
Và lượng mua 2 ngày hôm nay thì có giảm sút hơn so với cái ngày mùng 7.
Và mọi cái hoạt động của các siêu thị, các cửa hàng phân phối cho thành phố.
Thì đều đảm bảo bình thường và vẫn khẳng định là hàng hóa dồi dào, đầy đủ.
Cho người dân ở trên địa bàn thành phố và không có sự tăng giá.
Hiện các quận huyện trên địa bàn thành phố đang khẩn trương rà soát.
Khách nước ngoài lưu trú trên địa bàn.
Đồng thời tiến hành phun thuốc khử khuẩn.
Các khách sạn có khách du lịch mang quốc tịch.
Đến lưu trú.
Tại quận Hoàn Kiếm, hai khách sạn lớn là Metropole.
Và khách sạn tại 12 Nguyễn Quang Bích trưa nay.
Tất cả hoạt động phun khử khuẩn và hướng dẫn y tế đều hoàn thành.
Đến giờ này, khách cư trú tại hai khách sạn nêu trên trở lại hoạt động bình thường.
Tại cuộc họp, ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Nhấn mạnh phải giám sát chặt chẽ người cách ly tại nhà.
Qua cái báo cáo thì có thể nói có một số các cái trường hợp mà cách ly tại nhà.
Ở trên chuyến bay này về là không nghiêm túc.
Không nghiêm túc vẫn ra khỏi nhà.
Thế cho nên tôi đề nghị là tất cả các xã phường.
Và tất cả chúng ta phải thông báo cho hàng xóm này.
Để họ giám sát này, hàng xóm giám sát lẫn nhau.
Tổ dân phố giám sát này, phường giám sát này.
Và hàng ngày cán bộ y tế phải hai lần vào đo thân nhiệt.
Hoặc họ đo thân nhiệt nhưng mà phải gửi đến bằng qua điện thoại thông minh.
Thế và các đồng chí phải giám sát chặt chẽ chứ không để cho họ đi ra ngoài.
Bởi vì bây giờ nằm ở trong cái thời gian từ mùng 2 đến hôm nay.
Mùng 9 mới có 7 ngày thôi.
Mà tôi xin nói các đồng chí là đây chính là giai đoạn của họ.
Nếu như họ bị nhiễm là giai đoạn này rất dễ phát bệnh.
Tại cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đã kêu gọi người dân trên toàn thành phố.
Tổ chức tổng vệ sinh đường làng ngõ xóm.
Đồng thời kiểm tra sát sao việc chấp hành của các bệnh viện công, tư.
Các phòng khám, làm tốt công tác kiểm soát thân nhiệt tại sân bay Nội Bài.
Đồng thời nhắc nhở các đơn vị phải trực 24 trên 24 giờ.
Khi có lệnh của thành phố là phải lên đường ngay.
Bộ Y tế vừa công bố thêm một ca dương tính với covid 19.
Đó là trường hợp một bệnh nhân nam người Anh đang lưu trú tại tỉnh Quảng Nam.
Hiện tại thì bệnh nhân đang được điều trị và cách ly tại bệnh viện.
Được biết bệnh nhân này thì cùng trên chuyến máy bay VN 005.
Với bệnh nhân nữ mắc covid 19 thứ 17 tại Hà Nội.
Như vậy trên chuyến bay đã ghi nhận 11 ca dương tính với COVID-19.
tính đến thời điểm hiện tại việt nam đã ghi nhận ba mươi một trường hợp mắc covid mười chín
đó là trường hợp một ca dương tính với covid mười chín

Tỉnh, thành phố, trong đó đã có 16 trường hợp được chữa khỏi và xuất viện.
Cũng trong sáng nay thì Bộ Y tế đã thông báo bác bỏ thông tin lan truyền trên mạng xã hội cho rằng.
Chỉ mất khoảng 4 đến 6 ngày để số ca mắc covid 19 ở Việt Nam tăng từ 30 ca lên mức 100 đến 500 ca.
Theo Bộ Y tế, đây là tin giả do người mạo danh Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Xuân Bách tung lên mạng xã hội.
Bộ Y tế khuyến cáo người dân nên theo dõi thông tin về dịch bệnh covid mười chín.
Từ các nguồn chính thống để tránh gây hoang mang không cần thiết trong mùa dịch.
Ngày 8 tháng 3 thì chính quyền thành phố Hội An đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm của các du khách đi cùng chuyến bay.
Với bệnh nhân thứ 17 ở Việt Nam nhiễm covid 19.
Đến 17 giờ chiều ngày hôm nay thì Sở Y tế tỉnh Quảng Nam đã công bố kết quả xét nghiệm đợt 1 đối với nhóm du khách trên.
Theo đó thì 30 mẫu xét nghiệm đã cho kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Trước đó, 35 du khách nước ngoài trên chuyến bay VN 054 đã đến Hội An.
Bốn người đã rời đi theo lịch trình của chuyến du lịch.
Người hiện đang lưu trú tại Hội An.
Tất cả du khách này và những người có tiếp xúc gần đã được tiến hành lấy mẫu xét nghiệm.
Đến chiều nay, 30 mẫu xét nghiệm đã cho kết quả âm tính.
Thành phố Hội An tiếp tục cách ly tại chỗ các trường hợp đi trên chuyến bay vn.
Và tạm thời đóng cửa các khách sạn có liên quan.
Trước tình hình dịch virus SARS-CoV-2 diễn biến phức tạp.
Thành phố Hội An cũng đã chỉ đạo việc dừng đưa đón khách ra vào đảo Cù Lao Chàm.
Các làng nghề du lịch trên địa bàn cũng được yêu cầu dừng hoạt động.
68 trên 127 người có tiếp xúc với 4 du khách người nước ngoài nhiễm COVID-19 tại Hạ Long.
Vừa cho kết quả âm tính, trong đó có lái xe chở người nhiễm.
Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Ninh cho biết đã rà soát và xác định được.
127 trường hợp là thuyền viên phục vụ lái xe có liên quan và tiếp xúc với 4 du khách người nước ngoài nhiễm covid mười chín.
Tất cả đang được cơ quan y tế cách ly và hướng dẫn tự cách ly theo quy định.
Qua lấy mẫu xét nghiệm covid 19 với 127 trường hợp tiếp xúc trực tiếp với 4 du khách.
Đã có kết quả của 68 mẫu âm tính, những mẫu còn lại đang chờ xét nghiệm.
Từ chiều qua, thành phố Hạ Long của tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định phong tỏa toàn diện 4 khu vực dân cư, khách sạn, các tàu du lịch liên quan trực tiếp.
Hoặc gián tiếp tới 4 du khách người nước ngoài nhiễm COVID-19, lập hồ sơ khai báo y tế, khám sức khỏe ban đầu đối với khoảng gần 300.000 cư dân của thành phố.
Tiếp theo là thông tin về công tác triển khai ứng phó phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại Công an thành phố Đà Nẵng và Lào Cai.
Đến 13 giờ chiều nay, trên địa bàn thành phố Đà Nẵng ghi nhận hai trường hợp người Anh đi cùng chuyến bay với nữ bệnh nhân thứ 17 dương tính với COVID-19.
Để chủ động trong việc khoanh vùng, rà soát và triển khai các phương án phòng chống dịch, trong sáng nay Công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức họp khẩn trong toàn lực lượng.
Qua rà soát, Công an thành phố Đà Nẵng đã lập danh sách đối với 38 trường hợp có tiếp xúc gần với hai hành khách người Anh, triển khai lực lượng giám sát 24 trên 24 giờ.
Để cách ly tại chỗ đối với 43 người hiện đang tạm trú tại khách sạn Vanda. Thực hiện theo dõi y tế 30 thủy thủ đoàn tàu hải quân Mỹ lưu trú tại khách sạn này và đưa trở về tàu trong ngày 8 tháng 3.
Công an thành phố Đà Nẵng cũng tiến hành rà soát 206 hành khách đi cùng chuyến bay VN163 ngày 2 tháng 3 để phục vụ việc cách ly theo quy định.
Sau khi Bộ Y tế công bố các trường hợp dương tính với COVID-19, trong đó tại địa bàn Lào Cai có 2 trường hợp công dân người Anh dương tính và đang được điều trị cách ly tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai.
Vào tối ngày hôm qua, Công an tỉnh Lào Cai đã họp khẩn bàn các biện pháp ứng phó với dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh, đồng thời nâng cấp độ chống dịch lên mức độ 2.
Tại cuộc họp, lãnh đạo Công an tỉnh nghe báo cáo trực tiếp từ Công an thị xã Sapa, Công an thành phố Lào Cai, nơi hai công dân người Anh đi lại, lưu trú, tiếp xúc trực tiếp hoặc gián tiếp với người khác trên địa bàn.
Lãnh đạo Công an tỉnh đã biểu dương, ghi nhận các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an tỉnh, Công an thị xã Sapa, Công an thành phố Lào Cai trong việc tích cực, khẩn trương xác minh, khoanh vùng và có những biện pháp kịp thời trong công tác phòng chống dịch bệnh của lực lượng công an.
Đồng thời đề nghị tiếp tục xác minh, sàng lọc những đối tượng tiếp xúc trực tiếp, tiếp xúc gần, đề xuất cách ly các đối tượng tiếp xúc trực tiếp.